Tất cả chính phủ các nước thành viên Liên minh châu EU đã hoàn thành việc phê chuẩn bằng văn bản.
Việc áp giá trần đối với dầu của Nga.
Trong một phản ứng mới nhất, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cho biết.
Nga sẽ không bán dầu ở mức giá giới hạn 60 đô la Mỹ mà EU và các quốc gia G7 đã đưa ra.
Trước đó, Hội đồng châu Âu cho biết EU đã đồng ý áp giá trần đối với dầu mỏ vận chuyển bằng đường biển của Nga.
Ở mức 60 đô la Mỹ một thùng hoặc thấp hơn ít nhất 5% so với giá thị trường.
Các nước G7 và Australia cũng đưa ra thông báo tương tự vào ngày 2 tháng 12.
Khẳng định họ cũng sẽ từ chối giao dịch đối với dầu của Nga được bán trên 60 đô la Mỹ một thùng.
Nga nhiều lần khẳng định sẽ không cung cấp dầu cho các quốc gia áp dụng mức giá trần này.
Nga cho rằng việc áp giá trần sẽ làm mất ổn định thị trường dầu mỏ toàn cầu.
Và lập luận rằng điều đó mâu thuẫn với các quy tắc của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Ngoài ra, Phó Thủ tướng Nga cho biết thêm rằng Moscow đang tìm kiếm các cơ chế.
Để vượt qua việc bị áp giá trần đối với dầu mỏ.
Theo các chuyên gia, mặc dù việc cắt giảm sản lượng sẽ làm giảm doanh thu từ dầu mỏ của Nga.
Nhưng tác động của nó trong ngắn hạn có thể sẽ bị hạn chế do dầu của Nga hiện đang giao dịch.
Ở mức 64 đô la Mỹ một thùng, chỉ cao hơn 4 đô la Mỹ so với giá trần.